Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Nga cho biết sẽ trục xuất các nhà ngoại giao từ Nhật Bản và Na Uy.
Như hình thức đáp trả cho các động thái tương tự của hai nước này.
Thông báo từ Bộ Ngoại giao Nga nêu rõ bộ này đã triệu đại sứ Nhật Bản.
Và lưu ý 8 nhà ngoại giao bị trục xuất phải rời khỏi Nga muộn nhất vào ngày 10 tháng 5.
Hồi đầu tháng này, Tokyo trục xuất 8 nhà ngoại giao Nga.
Để bày tỏ phản ứng trước chiến dịch quân sự đặc biệt của Moscow ở Ukraine.
Tương tự, Bộ Ngoại giao Nga thông báo quyết định trục xuất ba nhà ngoại giao.
Từ đại sứ quán Na Uy ở thủ đô Moscow.
Trước đó, Bộ Ngoại giao Nga đã triệu đại sứ Na Uy để bày tỏ phản đối liên quan đến quyết định của chính quyền Oslo.
Khi trục xuất các nhân viên của Đại sứ quán Nga tại Na Uy.
Cũng như việc chính quyền Na Uy cung cấp hỗ trợ quân sự cho Kiev.